Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, với tinh thần đổi mới, sáng tạo và chủ động hội nhập quốc tế.
Đối ngoại quốc phòng của Việt Nam đã được đẩy mạnh, hợp tác sâu rộng với các nước láng giềng.
Các nước lớn, các nước ASEAN, các định chế, tổ chức quốc tế khu vực.
Trong đó có Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu.
Thúc đẩy hội nhập quốc tế về quốc phòng đã trở thành một nội dung quan trọng.
Tại hội nghị ngoại giao lần thứ 30.
Biên giới được coi là phên dậu, là hàng rào ngoại vi phân định chủ quyền giữa các quốc gia liên quan.
Phên dậu, hàng rào vững chắc, góp phần quan trọng vào việc bảo đảm chủ quyền lãnh thổ, an ninh đất nước.
Chính vì vậy, việc thúc đẩy đối ngoại quốc phòng sâu rộng đã giúp Việt Nam tranh thủ được nhiều hơn.
Các nguồn lực bên ngoài để từng bước hiện đại hóa vũ khí, trang bị kỹ thuật.
Nâng cao trình độ, khả năng tác chiến của quân đội và sức mạnh quốc phòng của đất nước.
Vấn đề biên giới lãnh thổ cũng là một trong những nội dung và một trong những tiêu chí.
Để khẳng định cái sự tồn tại của một nhà nước.
Và cái vấn đề biên giới lãnh thổ còn là cái liên quan tới cái không gian hoạt động của một quốc gia, một dân tộc.
Mà bảo đảm việc quản lý đường biên giới lãnh thổ, việc đàm phán ký kết các cái điều ước.
Liên quan đến biên giới lãnh thổ là cái công việc chung của tất cả các bộ, các ngành, các địa phương.
Bên cạnh đó, thực hiện chủ trương của Đại hội 12.
Về chủ động, tích cực tham gia các cơ chế đa phương về quốc phòng an ninh.
Trong đó có việc tham gia các hoạt động hợp tác ở mức cao hơn như hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Diễn tập về an ninh phi truyền thống và các hoạt động khác.
Việt Nam đã đẩy mạnh việc cử lực lượng tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hoạt động tích cực của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Không chỉ giúp xây dựng lòng tin của Việt Nam với các tổ chức quốc tế.
Mà còn nâng cao uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế nhằm duy trì môi trường hòa bình, ổn định phát triển đất nước. Việt Nam cũng đã phối hợp rất chặt chẽ trong cái vấn đề hoạt động gìn giữ hòa bình và mới đây thì Anh cũng đã hỗ trợ Việt Nam trong cái việc đào tạo và cái việc chuyển giao. Phía Anh đã chuyển giao cho chúng ta một cái để chúng ta Việt Nam có thể vận hành cái bệnh viện dã chiến tiền phương ở Nam Sudan.
Trong bối cảnh tình hình biên giới, lãnh thổ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều thách thức.
Việc nâng cao khả năng dự báo chiến lược, năng lực tham mưu, chỉ đạo, điều hành, phối hợp.
Tổ chức thực hiện các hoạt động quốc phòng, hội nhập quốc tế về quốc phòng.
Cần phải bảo đảm từ khâu lãnh đạo, định hướng đến việc phát ngôn.
Tuyên truyền đối ngoại thành một trục xuyên suốt, thống nhất và chặt chẽ theo đúng mục tiêu, quan điểm đối ngoại của Đảng.